Đồng trong 3 ngày, dọa sẽ giữ cháu M ở lại. Sau đó, hai mẹ con buộc phải ký giấy nợ để ra về. Đến bây giờ, vợ chồng chủ shop bị khởi tố và bắt giam. Có lẽ căn cứ vào hành vi, mức độ vi phạm nên cơ quan công an quyết định như vậy.
Tôi cũng không biết phải làm sao, chỉ mong hai vợ chồng chủ shop nhìn nhận lại hành động, việc làm của mình để được giảm nhẹ tội, bà B chia sẻ.
Nói về việc trên mạng xã hội xuất hiện thông tin người thân của vợ chồng chủ shop nhắn tin đe dọa, bà B cho hay đó là thông tin không chính xác.
Vì đến thời điểm hiện tại, gia đình bà chưa nhận được bất cứ tin nhắn, cuộc gọi hoặc.
Từ phía gia đình vợ chồng chủ shop Mai Hương.
Trước đó, ngày 3 tháng 12, trên mạng xã hội Facebook lan truyền đoạn clip ghi lại cảnh một nữ sinh đang quỳ gối van xin khóc lóc.
Nhưng vẫn bị một người phụ nữ cầm kéo đánh vào đầu, cắt tóc, cắt áo ngực.
Thời điểm xảy ra sự việc, có một số người tại cửa hàng nhưng không can ngăn mà họ còn hỗ trợ người phụ nữ khống chế nữ sinh.
Sự việc xảy ra tại shop quần áo Mai Hường, số 93 đường Lê Hoàn, thành phố Thanh Hóa.
Sau khi clip được đăng tải đã gây phẫn nộ trong dư luận, cộng đồng mạng kịch liệt phản đối hành động trên của bà chủ shop quần áo.
Thậm chí, ngay trong đêm mùng 3, rạng sáng ngày mùng 4 tháng 12, hàng trăm người dân đã kéo đến trước cửa hàng quần áo trên đường Lê Hoàn.
Trong đêm 3 tháng 12, Công an thành phố Thanh Hóa cũng đã tập trung lực lượng tiến hành khám xét shop quần áo Mai Hương và thu giữ nhiều hàng hóa có liên quan.
Hiện Công an thành phố Thanh Hóa đã ra quyết định khởi tố bị can đối với Cao Thị Mai Hường, 29 tuổi.
Chủ shop quần áo Mai Hương về tội làm nhục người khác và cưỡng đoạt tài sản.
Khởi tố và bắt tạm giam Trịnh Đình Anh, 31 tuổi, chồng của Hường, về tội cưỡng đoạt tài sản.
Theo Thượng tá Lê Ngọc Anh, trưởng công an thành phố Thanh Hóa cho biết.
Cơ quan điều tra sẽ áp dụng các biện pháp ngăn chặn theo quy định, xử lý nghiêm và làm rõ tất cả các đối tượng vi phạm, phạm tội trong vụ án này.
Ở góc độ tâm lý, chuyên gia tâm lý Vương Nguyễn Toàn Thiện, đơn vị tâm lý Bệnh viện Nhi đồng thành phố.
Tp hcm nhấn mạnh, từ vụ việc này, hành động hợp tình hợp lý của người lớn khi phát hiện trẻ nhỏ hoặc vị thành niên trộm cắp rất quan trọng.
Theo chuyên gia tâm lý Vương Nguyễn Toàn Thiện, dù có những dấu hiệu cho thấy trẻ là người trộm cắp.
Việc kết luận xử lý và khắc phục hậu quả cần phải có vai trò của pháp luật.
Việc đánh đập, sỉ nhục và công khai hình ảnh trên mạng xã hội có thể làm tổn thương nghiêm trọng đứa trẻ về mặt thể chất, tinh thần.
Theo học thuyết phát triển tâm lý xã hội của nhà tâm lý học Erik Erikson.
Tuổi vị thành niên là giai đoạn trẻ đang xác định căn tính, xây dựng hình ảnh bản thân.
Trẻ rất chú trọng cách mọi người xung quanh nhìn nhận và đánh giá về mình.
Nếu bị công khai các hình ảnh tiêu cực của bản thân, trẻ có nguy cơ gặp khó khăn về tiến trình phát triển tâm lý.
Dư luận và những định kiến của người thân, bạn bè, hàng xóm sẽ làm trẻ đau khổ và thất bại khi phải xác định tôi là người như thế nào.
Qua một thời gian, vết thương thể chất.
Có thể lành, nhưng sang chấn tâm lý đôi khi sẽ theo đứa trẻ đó trong suốt cuộc đời, ông Thiện nhấn mạnh.
Chuyên gia này cho rằng hành động trộm cắp ở trẻ nhỏ vị thành niên có thể bắt nguồn từ rất nhiều nguyên nhân.
Trẻ có thể bị ảnh hưởng từ việc bắt chước các hành vi không lành mạnh đã quan sát được nơi ai đó.
Tùy vào độ tuổi và mức độ phát triển nhận thức, một đứa trẻ sẽ có những thái độ và quyết định hành xử khác nhau.
Theo nhà tâm lý Jean Piaget, Thụy Sĩ, trẻ con ban đầu tự cho mình là trung tâm của thế giới.
Nên luôn muốn có mọi thứ mình muốn.
Lúc này, cha mẹ cần đưa ra các quy tắc luật lệ để hướng dẫn hành vi của trẻ.
Khi trẻ phát triển lớn hơn, các quy định bên ngoài dần nội hóa và trở thành nguyên tắc của bản thân.
Để tự điều chỉnh hành vi cho phù hợp.
Ngoài ra, một số ít người mắc chứng ăn cắp vặt.
Đây là bệnh lý khiến người mắc luôn có thôi thúc phải đi ăn trộm những thứ mình không cần sử dụng.
Hoặc ít có giá trị cao.
Họ thường giả làm khách hàng ở các cửa tiệm, siêu thị.
Họ sẽ có cảm giác vui thích nhẹ nhõm nếu vụ trộm chót lọt.
Tuy nhiên, đi kèm theo lại là cảm giác tội lỗi, mặc cảm, xấu hổ về bản thân.
Và lo sợ bị bắt sau khi trộm cắp.
Từ xa xưa, các cụ đã có câu, đói cho sạch, rách cho thơm.
Và ngay từ khi học cấp 1, các cô giáo cũng nhiều lần dạy bài học này.
Sao có thể quên để rồi vin vào cớ nhà nghèo mà cầm nhầm của cửa hàng được.
Nhất là ở cái tuổi sở sở ương ương đang hình thành nhân cách thế này.
Hôm nay ăn cắp cái váy 160 ngàn, ngày sau có thể sẽ trộm thứ đáng giá 1,6 triệu.
Hay nhiều hơn thế.
Một đôi lần quen tay là thành tật ngay, sau này làm sao sửa được.
Không thể lý giải được nguyên nhân tại sao cộng đồng mạng và không ít người.
Có ảnh hưởng trong xã hội đã lên tiếng ủng hộ nữ sinh này.
Họ muốn cổ suý cho việc trộm cắp, cầm nhầm hay có mục đích gì?
Xin đừng bao biện là nhà nghèo, không có tiền mua váy nên thế.
Nhà mình thế nào thì sống theo kiểu đó, đừng đua đòi bắt chước người khác làm gì.
Cũng phải nhìn lại cách giáo dục, dạy dỗ con cái của gia đình.
Xin cộng đồng mạng.
Cũng đừng bảo tại cha mất sớm, mẹ một mình nuôi đàn con nhỏ nên không thể quán xuyến tất cả nên sinh ra câu chuyện này.
Không thể đổ lỗi cho hoàn cảnh được.
Bao gia đình đơn thân, bao gia đình nghèo khó, thậm chí còn hơn thế, con cái họ vẫn trưởng thành đàng hoàng.
Có thể không thành ông to bà lớn nhưng vẫn trở thành những người chính trực, chân thành trong cuộc sống.
Đó là do cha mẹ họ rất cương quyết và kỹ tính trong chuyện dạy dỗ con cái.
Đó là do chính họ luôn khát khao vươn lên và nỗ lực trở thành người tốt trong xã hội.
Chúng ta càng thấy nực cười hơn khi có những người kêu gọi xã hội làm từ thiện, giúp đỡ gia đình nữ sinh nọ.
Thậm chí có vài hostess trên mạng xã hội còn tới tận nhà em livestream kể lể rồi kết hợp trao tặng tiền bạc.
Thật kỳ quặc, người xưa đã bảo hãy cho cần câu chứ đừng cho con cá.
Và có rất nhiều câu chuyện cho con cá để lại những bài học đau buồn, sao mọi người không nhớ?
Ví dụ như trường hợp của Hảo Anh, cậu bé bị ông bà chủ bạo hành năm xưa.

Hảo Anh được dư luận biết đến khi bị bạo hành trong trại tôm giống Minh Đức ở huyện Đầm Dơi, tỉnh Cà Mau.
Cậu bị thương tích 70% do nhiều lần ông bà chủ ép uống nước tiểu, dùng kìm kẹp môi, đũa than nóng chích vào người.
Khi vụ án khép lại, Hào Anh vào Trung tâm Bảo trợ xã hội tỉnh Cà Mau sống một thời gian rồi về ở với mẹ trong căn nhà trọ.
Nhiều tháng theo cha dượng làm thợ mộc và phụ bán cà phê, đầu năm 2013, cậu xin làm bốc vác cho một công ty lương thực.
Sau đó bị công an địa phương tỉnh nghi trộm cắp tài sản.
Được giải oan, Hảo Anh đi học hớt tóc.
Khi tròn 18 tuổi, cậu nhận được toàn bộ hơn 700 triệu đồng mà nhà hảo tâm hỗ trợ.
Sau đó, cậu về khóm 4, phường 8, thành phố Cà Mau, mua đất cất nhà hết 300 triệu.
Số tiền còn lại, thanh niên này nướng vào các cuộc ăn chơi thâu đêm.
Tháng 8 năm 2014, khi xài hết tiền, Háo Anh về đập phá đồ đạc, đuổi mẹ ruột cùng cha dượng ra khỏi nhà và sau đó bị xử phạt 200.000 đồng.
Ngay sau đó, Hào Anh cùng chị gây án bị phạt 6 tháng 15 ngày tù về tội trộm cắp tài sản.
Do bản án bằng với thời gian bị tạm giam nên cả hai được trả tự do ngay tại tòa.
Theo chủ tọa Phùng Đình Thuận, Hào Anh và Duy được áp dụng hình thức giảm nhẹ do phạm tội lần đầu.
Thành thật khai báo, bị hại cũng làm đơn xin giảm nhẹ tội.
Cậu bé Hào Anh được giải cứu và được nhiều nhà hảo tâm ủng hộ vật chất.
Thế nhưng sau đó lại là vết trượt dài đầy lầm lỗi của cậu thiếu niên khiến bao người tiếc nuối.
Đừng biến nữ sinh Thanh Hóa năm nay thành Hào Anh phiên bản khác chỉ vì tình thương người đặt nhầm chỗ.
Quý vị nhé.